Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết do ảnh hưởng của vùng áp thấp suy yếu.
Từ chiều và đêm ngày 24 tháng 7, khu vực Đông Bắc Bắc Bộ gồm Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Sẽ có mưa vừa, mưa to kèm gió giật mạnh. Khu vực Hà Nội từ đêm ngày 24 tháng 7 có mưa.
Mưa rào, từ ngày 27 tháng 7 có mưa vừa, mưa to và rông.
Từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 7, mưa lớn sẽ mở rộng ra toàn bộ khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Mưa to đến rất to, tập trung ở các tỉnh Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Từ 50 đến 100 mm một ngày, cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 2.
Đêm 23 tháng 7 và ngày 24 tháng 7, phía Đông Bắc Bộ, đêm nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Riêng Lai Châu có mưa vừa, có nơi mưa to. Ngày mây thay đổi, có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, độ ẩm từ 57 đến 96%.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C, riêng khu Tây Bắc.
Từ 20 đến 23 độ C, cao nhất từ 31 đến 34 độ C, có nơi trên 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa rào và rông vài nơi, từ chiều tối 24 tháng 7, nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, riêng khu Đông Bắc có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Thủ đô Hà Nội đêm không mưa, ngày nắng, chiều tối 24 tháng 7 có mưa rào và rông rải rác.
Gió nhẹ, trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ C.